Viết rõ rằng đây là trang của người hâm mộ.
Chứ không phải trang chính.
Nữ ca sĩ nói thêm.
Thời gian qua cũng xuất hiện nhiều kênh YouTube giả mạo.
Cô mong mọi người khi phát hiện hãy thông báo.
Để tránh trường hợp kẻ xấu làm điều có hại cho Wendy.
Phi Nhung nhiều lần bị lợi dụng để trục lợi khi gặp nạn.
Đầu tháng 9, một tài khoản Facebook.
Tiết lộ bệnh tình của Phi Nhung trở nặng.
Và kêu gọi quyên góp tiền để cô điều trị COVID-19.
Người này đưa ra hai số tài khoản nhận quyên góp.
Trong đó có tài khoản của chính mình.
Và hứa công khai minh bạch số tiền kêu gọi được.
Tuy nhiên, người thân của Phi Nhung khẳng định.
Không kêu gọi ủng hộ cho cô.
Trong quá trình điều trị COVID-19.
Sau khi Phi Nhung qua đời, một số kẻ xấu.
Lập các tài khoản fanpage giả mạo.
Dưới tên Wendy Phạm, con gái Phi Nhung.
Những trang này dùng hình Phi Nhung.
Làm ảnh đại diện, chia sẻ những khoảnh khắc.
Của giọng ca Bông Điên Điển bên con gái.
Họ lợi dụng chuyện Phi Nhung mất.
Để kêu gọi quyên góp, ủng hộ.
Hôm 12 tháng 10, Wendy Phạm cảnh báo.
Trên trang cá nhân, gần đây có nhiều tài khoản.
Giả mạo được lập ra dưới tên Wendy Phạm.
Những tài khoản này bị báo cáo.
Nhưng vẫn hoạt động, xin mọi người cẩn thận.
Vì những tài khoản này đang dùng danh nghĩa.
Mẹ tôi để trục lợi như xin tiền.
Hay kêu gọi đóng góp từ thiện.
Trước đó, nghệ sĩ cải lương Hồng Loan.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Bảo Quốc.
Đã đề cập đến vấn đề này.
Theo Hồng Loan, một số kênh YouTube đã đăng tải.
Các đoạn livestream cũ của Phi Nhung.
Nhưng lại phát theo chế độ trực tiếp.
Khiến nhiều người ngỡ rằng Phi Nhung vẫn còn sống.
Giao lưu với mọi người, thậm chí khi có khán giả bình luận tương tác.
Những kẻ giả mạo này còn đóng giả Phi Dung.
để trả lời nói chuyện.
Mới cách đây mấy hôm, có người hỏi tôi.
Sao Phi Nhung qua Mỹ lại sống lại rồi ngồi livestream?
Liệu có chuyện gì xảy ra không?
Chính những chuyện này khiến tôi và nhiều khán giả khác hoang mang.
Không biết đâu thật, đâu giả.
và có sự việc gì đang diễn ra.
con gái nghệ sĩ ưu tú Bảo Quốc chia sẻ.
Bên cạnh đó, nghệ sĩ Hồng Loan tiết lộ thêm.
Có nhiều kênh YouTube còn đưa thông tin.
Phí Phi Nhung giả qua đời.
Để qua Mỹ trị Covid-19.
Khiến cho gia đình, đồng nghiệp của cố ca sĩ.
Vô cùng bức xúc.
Bởi hiện giờ có rất nhiều khán giả thương nhớ Phi Nhung.
Nên tìm kiếm các video liên quan đến nữ ca sĩ.
Vô tình hành động này đã tiếp tay cho nhiều.
Kẻ lợi dụng tên tuổi Phi Nhung để kiếm tiền.
Thậm chí những người này hoàn toàn xa lạ.
Nhưng lại nhận vơ là người nhà của cố ca sĩ.
Liên tục chia sẻ những câu chuyện.
Không có tính xác thực nhằm lôi kéo dư luận.
Chính vì thế, nghệ sĩ Hồng Loan mong khán giả hãy tỉnh táo.
Nếu phát hiện những video giả mạo như thế này.
Thì nên báo cáo để phía YouTube xem xét gỡ bỏ.
Cô cho rằng đây là hành động đáng chê trách.
Và cần dừng lại.
Tôi mong những người làm YouTube hãy có lương tâm.
Và đạo đức hơn một chút.
Cố gắng đầu tư nội dung, làm những gì hay, mới, lạ.
Có ích cho xã hội để khán giả coi.
Chứ đừng đưa tin giả.
Bịa đặt như vậy để kiếm tiền bất chính.
Nữ nghệ sĩ chia sẻ.
Phi Nhung sinh năm 1970.
Tại Gia Lai.
Trước khi sang Mỹ định cư, chị nổi danh với các ca khúc.
Bông điên điển, còn thương rau đắng mọc sau hè.
Sau nhiều năm thành công ở thị trường hải ngoại.
Năm 2005, chị về nước ca hát.
Bên cạnh sự nghiệp nghệ thuật.
Phi Nhung còn kinh doanh quán chay.
Và tích cực hoạt động từ thiện.
Chỉ có 26 con nuôi là trẻ mồ côi, cơ nhở.
Hoặc có gia cảnh khó khăn.
Phi Nhung mất lúc 12 giờ 15 phút.
Trưa ngày 28 tháng 9.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Sau một tháng rưỡi điều trị COVID-19.
Hướng Dương 51 tuổi.
Thi hài của nữ nghệ sĩ được hỏa thiêu chiều ngày 8 tháng 11.
Và được vợ chồng Việt Hương mang về Mỹ.
Tang lễ nữ ca sĩ diễn ra vào rạng sáng.
Ngày 13 tháng 10.
Tại chùa Huệ Quang, bang California, Mỹ.
Hiện tro cốt Phi Nhung đặt ở tịnh xá Giác An.
Để bạn bè, khán giả có thể đến thăm, tưởng nhớ.
Wendy Phạm, con gái duy nhất của cố nghệ sĩ.
Hàng ngày lên tịnh xá, sắp xếp bàn thờ.
Cầu nguyện cho mẹ sớm.
Cô thấy vui vì ngày nào mẹ cũng có người đến thăm.
Mua nhiều món ngon dâng cúng.
Trong đó có khoai lang luộc là món Phi Nhung yêu thích.
Lúc sinh thời.
Ngoài ra, Wendy hàng tuần lo việc cúng kiến.
Đến đủ 49 ngày.
Cô bận rộn chăm hai con nhỏ.
Nên không có thời gian buồn phiền, suy nghĩ.
Tuy nhiên khi đến tối một mình ngồi xem lại.
Hình ảnh và video của mẹ.
Cô không kìm được nước mắt.
Wendy nói nhiều lần cô tự hỏi bản thân.
Liệu đây có phải là sự thật?
Song cô biết mẹ không thích con gái khóc.
Nên tự nhủ bản thân phải mạnh mẽ, cười nhiều hơn.
Để mẹ ra đi thanh thản.
Hiện Wendy dành hết thời gian cúng kiến cho mẹ.
Cô cho biết sau 49 ngày của mẹ.
Nếu không đi làm, cô sẽ ở nhà chăm hai con.
Lúc trước mẹ xót lắm.
Nếu tôi phải gửi con đi nhà trẻ.
Mẹ cứ bảo để mẹ qua chăm cháu.
Giờ không có mẹ, nên tôi sẽ tự lo cho con.
Cô nói thêm, 1 hoặc 2 năm sau khi nào xã tan.
Tôi sẽ đưa mẹ về Việt Nam.
Thăm mọi người.
Mẹ cũng thích đi chơi biển lắm.
Nên tôi đưa tro cốt mẹ đến Hawaii.
Và rải xuống biển theo nguyện vọng.
Nhiều khán giả tiếc nuối trước sự ra đi.
Của giọng ca Bông Điên Điển.
Nên muốn lưu giữ lại những hình ảnh.
Khi cố ca sĩ còn sống.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, không ít người lại lợi dụng cô.
Để tạo tin đồn thất thiệt.
Vụ lợi cá nhân khiến dư luận bức xúc.
Tới đây, thời lượng của chương trình xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.